Vào lúc 20 h 30 phút ngày 5 tháng 1, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định.
Đã làm thủ tục tiếp nhận 15 ngư dân trên tàu cá BD 97619 TS vào trạm kiểm soát biên phòng Mũi Tấn.
Và điều tra làm rõ vụ tàu cá này bị một tàu hàng đâm chìm.
Theo lời khai của các ngư dân, tàu cá BD 97619 TS do ông Nguyễn Sơn, 52 tuổi.
Ở xã Hoài Hương, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định làm chủ, xuất bến vào lúc 19 h ngày 5 tháng 1.
Khi tàu này đang di chuyển cách bờ biển thành phố Quy Nhơn khoảng 4 hải lý về phía đông thì bị tàu hàng đâm chìm.
Sau khi xảy ra tai nạn, tàu hàng tiếp tục bỏ đi.
Các ngư dân trên tàu BD 97619 TS ôm áo phao lênh đênh trên biển.
Và rất may là được tàu cá BD 96574 TS vớt được và đưa vào bờ.
Hiện sức khỏe của 15 ngư dân trên tàu BD 97619 TS.
Đã ổn định, thiệt hại ban đầu.
Thiệt hại ban đầu do vụ chìm tàu này gây ra ước tính khoảng 5 tỷ đồng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã điều tàu PV 320403 và một cano.
Cùng 20 cán bộ chiến sĩ của Hải đội biên phòng 2 và đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn ra hiện trường.
Để hỗ trợ bảo vệ tài sản cho ngư dân.